Tại thị trấn Thiên Tôn, huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm thành lập huyện 1906-2016 và đón nhận danh hiệu huyện đạt chuẩn nông thôn mới năm 2017.
Đồng thời là huyện nông thôn mới đầu tiên của cả nước xét theo tiêu chí mới.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Lãnh đạo tỉnh Ninh Bình cùng đông đảo cán bộ và nhân dân địa phương.
Với bề dày truyền thống lịch sử vẻ vang và những thành công trong phát triển kinh tế xã hội không ngừng.
Hoa Lư được tỉnh Ninh Bình chọn làm điểm để tập trung chỉ đạo xây dựng huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Sau 6 năm triển khai thực hiện, từ chỗ chỉ đạt 6,5 tiêu chí một xã, đến nay Đảng bộ và nhân dân huyện Hoa Lư.
Đã hoàn thành 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới để trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Ninh Bình.
Là huyện nông thôn mới đầu tiên của cả nước xét theo tiêu chí mới.
Trong 6 năm qua, Hoa Lư đã huy động được tổng nguồn vốn trên 2.800 tỷ đồng cho xây dựng nông thôn mới.
Trong đó, nhân dân đóng góp trên 1.200 tỷ đồng.
Năm 2016, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 36 triệu đồng một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo còn 2,7.
Số lao động có việc làm thường xuyên đạt 93.
Tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh tặng Đảng bộ và nhân dân huyện Hoa Lư.
Trao huân chương lao động hạng ba tặng ông Nguyễn Sĩ Trí, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hoa Lư.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đã trao bằng công nhận danh hiệu huyện đạt chuẩn nông thôn mới năm 2016, trao cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ cho Đảng bộ, quân và dân huyện Hoa Lư.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho hai tập thể và một cá nhân về những thành tích xuất sắc đạt được trong thời gian vừa qua.